Bắt đầu từ ngày mùng 3 Tết Nguyên đán, các chợ truyền thống và siêu thị ở Đà Nẵng đã bắt đầu bán hàng trở lại.
Nhìn chung giá cả các mặt hàng thực phẩm tươi sống cũng khá bình ổn.
Phiên chợ đầu năm, nhu cầu mua sắm không nhiều, sức mua cũng không tăng so với những ngày giáp Tết.
Các mặt hàng được bày bán đầu năm chủ yếu là rau xanh, hoa quả và thực phẩm tươi sống.
Phục vụ nhu cầu thiết yếu của người dân với giá cả bình ổn.
Nói chung là năm nay hàng hóa là tương đối đủ, không có thiếu mặt hàng.
Nhưng mà giá cả rất là phải chăng chứ không có cao hơn, nói ví dụ như xà lách là y giá cũ.
Là coi như trong năm là 30.000 kg mà Tết ăn Tết xong cũng 30.000 kg.
Chỉ có lơ xanh là nó lên một cái là 5.000 đồng.
Ghi nhận tại các chợ truyền thống và siêu thị, không khí mua bán đã bắt đầu rộn ràng.
Hàng hóa phong phú, giá cả không tăng so với trước Tết.
Các loại rau xanh giá có nhích nhẹ nhưng không đáng kể do nhu cầu tiêu thụ tăng nhẹ.
Riêng mặt hàng thịt lợn, tuy những ngày đầu năm lượng hàng không nhiều nhưng giá cả vẫn bình ổn.
Giá nói chung là cũng nhích lên xíu thôi nhưng mà thấy cũng được, bình ổn, thì thịt cũng tươi ngon.
Giá thịt ở trong này thì như thấp hơn ngoài một chút. Có thể do ở siêu thị thì bình ổn giá hơn.
Những ngày đầu năm tại Đà Nẵng không xảy ra tình trạng thiếu hụt hàng hóa.
Trước đó, Sở Công Thương Đà Nẵng đã phối hợp cùng các đơn vị sản xuất kinh doanh.
Thực hiện chương trình bình ổn giá, chủ động nguồn cung dự trữ với tổng trị giá hơn 1.700 tỷ đồng.